Quảng Trị là một trong những tỉnh đứng đầu của cả nước về phát triển rừng bền vững FSC.
Chiếm trên 11% số rừng bền vững trong cả nước.
Tuy nhiên, thời gian qua do dịch COVID-19 xảy ra, các đơn hàng từ châu Âu và nhiều nước khác không thu mua.
Đã gây rất nhiều khó khăn cho các doanh nghiệp chế biến gỗ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 50 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực chế biến gỗ ván ghép thanh.
Gỗ dăm và viên nén năng lượng. Do dịch bệnh COVID-19 nên các doanh nghiệp đang gặp rất nhiều khó khăn về đầu ra.
Toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 22.000 hectare rừng có chứng chỉ FSC.
Hiện tại giá gỗ FSC chỉ ngang với giá gỗ thường.
Mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng các doanh nghiệp này vẫn cố gắng ổn định đời sống cho người lao động.